Thông tin đầu tiên tại Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 5 bị cáo.
Gồm Nguyễn Đình Sang, Nguyễn Cao Trọng, Lê Thế Việt, Huỳnh Tấn Tuấn và Nguyễn Lập Nghiệp về tội giết người.
Theo có trạm vào ngày 7 tháng 10 năm 2020, Nguyễn Đình Trinh trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Cùng một số người đến hát tại quán karaoke ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ.
Trong lúc hát, Trinh đã dùng tay sàm sỡ một cô gái là nhân viên phục vụ quán.
Khi cô gái phản ứng thì bị Trinh dùng lon bia ném trúng đầu.
Thời điểm này Sang cùng với bốn đối tượng đang ngồi uống rượu.
Khi biết chuyện nên cả nhóm mang theo hai cây dựa và một cây gậy sắt rồi đến quán karaoke.
Tại đây Trinh và Sang đã xảy ra mâu thuẫn.
Cả nhóm Sang đã lao vào đánh chém liên tiếp nhiều nhát vào người Trinh.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là bốn mươi năm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đình Sang 13 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại từ 5 đến 11 năm tù cùng về tội giết người.
Tại Sơn La, lực lượng chức năng đã liên tiếp bắt các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể, tại bản Phát, xã Lòng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đối tượng Tráng A Phái bị bắt giữ cùng tăng vật là 30 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông ở bên kia biên giới.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào về để bán kiếm lời.
Trong khi đó, tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Hai đối tượng Phạm Văn Hiễu và Sông A Cho cũng đã bị phát hiện khi đang vận chuyển.
Bốn bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận hai đối tượng liên kết móc nối với nhau.
Mua số ma túy trên từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Hồng Duy Phú, chú tại xã Tân Hưng Tây, huyện Phú Tân.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó vào ngày 4 tháng 5, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tăng đối tượng Hồng Duy Phú.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy tại tròi lá phía sau nhà.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hồng Duy Phú, lực lượng phát hiện thêm 9 bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Nhiều dụng cụ thường được dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra còn phát hiện thêm hai cây dao, một cây dựa, hai gậy ba khúc.
Và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Xác định công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy phải song hành với công tác phòng ngừa tội phạm tệ nạn ma túy.
Thời gian qua, Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã tập trung đấu tranh với tội phạm.
Giải quyết tệ nạn ma túy theo hướng đẩy mạnh công tác đấu tranh ngăn chặn.
Hạn chế ma túy từ bên ngoài thẩm lậu vào địa bàn.
Đồng thời tăng cường đấu tranh triệt phá các điểm bán lẻ chất ma túy trái phép.
Nhằm chặt cung, chặt cầu ngay trong địa bàn huyện.
Đây là hai đối tượng vừa bị công an huyện Đại Từ tỉnh Thái Nguyên tạm giữ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự, khi ra tù lại tiếp tục tái phạm tội.
2020 thì là tháng 12 tôi về thì là tôi không công ăn việc làm, tái nghiện.
Không có công ăn việc làm thì tôi mua ma túy về sử dụng và bán lấy lời để lấy tiền sử dụng.
Khi tôi đi mua ma túy về để sử dụng cho bản thân, đi về đến khu Tiên Trường.
Thì Tiên Trường 1 thì bị công an xã Tân Hội bắt quả tang.
Trong túi tôi có 5 gói heroin.
Khi về đến nhà thì công an xã Tân Hội khám nhà tôi có để trong lọ.
Màu xanh, trong đó có 24 gói thuốc dạng heroin, gói bằng giấy bạc màu trắng.
Trong đó là thuốc bột màu trắng, tôi tàng trữ để tôi sử dụng cho bản thân.
Vì là các đối tượng từng đi cai nghiện bắt buộc và tù tha về địa phương.
Nên dù hoạt động mang tính chất nhỏ lẻ, chủ yếu là mua ma túy về phân nhỏ bán lại kiếm lời.
Nhưng thủ đoạn phương thức hoạt động của tội phạm ma túy rất tinh vi, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Các đối tượng này thường là.
Các đối tượng có tiền án tiền sự về loại tội phạm cờ bạc.
Thứ hai là các đối tượng có tiền án tiền sự thì có rất nhiều kinh nghiệm để đối phó với cơ quan điều tra, lực lượng chức năng.
Trong quá trình phát hiện bắt các đối tượng.
Và các đối tượng thường xuyên chọn những cái địa bàn là vùng đồi núi.
Khó khăn trong quá trình phát hiện, bắt quả tang cũng như là tiếp cận các đối tượng.
Bên cạnh việc tập trung triệt phá các điểm mua bán lẻ trái phép chất ma túy.
Thực hiện hiệu quả việc chặt cung, chặt cầu, kiềm chế không để phát sinh thêm số người nghiện mới.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Đại Từ.
Cũng phối hợp với công an các xã, thị trấn trên địa bàn tổ chức giả soát, thống kê chính xác số người nghiện.
Để tổ chức phân loại và lập hồ sơ đưa đi cai nghiện đúng đối tượng.
Do vậy, đến nay cơ bản kéo giảm tình hình phạm tội về ma túy trên địa bàn huyện.
Về tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn huyện Từ.
Chủ yếu là các đối tượng nghiện đông, hơn 700 đối tượng.
Do vậy là tình trạng mua bán ma túy chủ yếu tập trung là các loại mua bán nhỏ lẻ.
Không thành đường dây, không hình thành tổ chức và đường dây.
Chủ yếu là các điểm nhỏ lẻ để bán cho các con nghiện sử dụng trên địa bàn.
Từ việc công an Đại Từ.
Giải quyết tốt tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn đã góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự.
Như cướp giật, trộm cắp tài sản, gây dối trật tự công cộng.
Bảo đảm giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa thi hành lệnh khám xét khẩn cấp.
Và tạm giữ hình sự đối với Huỳnh Thị Ly Ly, chú tại thôn Đức Bố 2.
Xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 2 năm 2022, Ly sử dụng các trang mạng xã hội Facebook.
Zalo và tạo ra nhiều nickname ảo để lập thành một nhóm gồm nhiều thành viên tuyển dụng việc làm.
Tại khu công nghiệp ô tô Chu Lai Trường Hải, tự giới thiệu nhận xét duyệt các hồ sơ xin việc.
Và điều chuyển công việc trong khu công nghiệp Trường Hải với chi phí từ 500 đồng.
Đến 2.700.000 đồng một hồ sơ. Thực chất Ly đã lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Còn hồ sơ cất giữ tại phòng trọ. Tổng số tiền Ly chiếm đoạt được là khoảng 30 triệu đồng.
Còn tại Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Công an thành phố Đà Lạt.
Vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tiến Nhật trú tại thôn Phú Hiệp 1, xã Gia Hiệp, huyện Di Linh.
Tỉnh Lâm Đồng về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận đã thực hiện ba vụ trộm cắp xe máy tại thành phố Đà Lạt.
Và bốn vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn huyện Di Linh, sau đó đem đi tiêu thụ tại thành phố Đà Lạt.
Ngoài ra, đối tượng đã trộm cắp hai xe máy tại xã Gia Hiệp và xã Bảo Thuận, huyện Di Linh.
Được biết Nhật là đối tượng nghiện ma túy và thường xuyên lang thang các khu vực vắng dân cư.
Khi phát hiện có xe máy người dân đi làm không có người trông coi.
Thì tháo dây điện nguồn để thực hiện hành vi trộm cắp.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng 19 h 30 phút.
Tối qua, chiếc xe do nam tài xế khoảng 40 tuổi cầm lái chạy trên đường Kha Vạn Cân.
Hướng từ cầu vượt Linh Xuân về chợ Thủ Đức.
Khi xe này vừa ôm cua rẽ phải tại giao lộ đường Dương Văn Cam, Kha Vạn Cân.
Giáp giữa phường Linh Tây và Trường Thọ, tp Thủ Đức.
Thì bất ngờ lao qua làn đường ngược lại và tông vào nhiều xe máy.
Vụ việc đã khiến cho bốn người bị thương nặng, có khoảng mười xe máy các loại bị xe hơi tông vào.
Tuy nhiên có 6 xe hư hỏng nhẹ nên người dân tự rời khỏi hiện trường.
Sau tai nạn, tài xế đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng y tế cũng đã nhanh chóng có mặt sơ cứu người bị nạn rồi chuyển đi cấp cứu.
Đến khuya cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông tp Thủ Đức vẫn đang tiếp tục xử lý sự cố.
Khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông qua khu vực này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với bị can Võ Văn Giàu, sinh năm 1991, trú tại ấp Long Thạnh 1, xã Long Giang.
huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Kết quả điều tra ban đầu, sáng ngày 1 tháng 5 năm 2022, Giàu đi nhậu cùng với nhóm bạn.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, Giàu về nhà ăn cơm rồi đập phá đồ đạc trong nhà.
Khi bị bà Nguyễn Thị Hò là mẹ ruột của Giàu la mắng, Giàu liền lấy con dao yếm đòi chém.
Hoảng sợ, bà Hò chạy sang nhà con trai Võ Văn Dành, sinh năm 1976 gần đó để tránh mặt.
Lúc này Sầu cầm dao xông vào nhà anh Giành thì bị anh Giành dùng khúc gỗ.
Đẩy Giàu ra khỏi nhà. Trên đường về nhà, Giàu ném bỏ con dao, anh Rành đi theo.
Dùng khúc gỗ chọc vào mặt Giàu gây thương tích. Tức giận, Giàu chạy vào nhà lấy một cây kéo ra.
Đâm anh Giành gục tại chỗ rồi tiếp tục lấy khúc gỗ đánh vào người anh Giành nhiều cái.
Khi thấy anh Giành đã chết, Giàu liền ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Cũng không làm chủ được hành vi trong lúc uống rượu, bị cáo Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1995 và Hoàng Gia Anh sinh năm 1990.
Cùng chú huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử phúc thẩm với tội danh cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 10 năm 2020, Nguyễn Anh Tuấn tổ chức ăn nhậu tại quán ăn ở xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây có sự tham gia của Hoàng Gia Anh và một số người bạn.
Sau đó Hoàng Văn Dũng cùng với hai người bạn cùng đến quán ăn và ngồi vào bàn với nhóm của Tuấn giao lưu.
Trong lúc uống rượu, một người trong nhóm của Tuấn xảy ra mâu thuẫn với Dũng dẫn đến xô xát đánh nhau.
Hậu quả làm anh Hoàng Văn Dũng bị Nguyễn Anh Tuấn và Hoàng Gia Anh gây thương tích với tỷ lệ là 13.
Tháng 12 năm 2021, Tòa nhân dân huyện Ngân Sơn đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Anh Tuấn 2 năm 8 tháng tù, Hoàng Gia Anh 2 năm 6 tháng tù.
Tại phiên xử phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận định hành vi nêu trên của bị cáo đã được cấp sơ thẩm xét xử.
Đối với các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, Hoàng Gia Anh về tội cố ý gây thương tích là có căn cứ, đúng người, đúng tội.
Tuy nhiên, sau khi xét xử sơ thẩm, các bị cáo đã tự nguyện tiếp tục bồi thường cho bị hại.
Do vậy, Tòa án Nhân dân tỉnh chấp nhận kháng cáo các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn và Hoàng Gia Anh.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Anh Tuấn 20 tháng tù, Hoàng Gia Anh 18 tháng tù giam.
Một vụ cháy nhà liên hoàn vừa xảy ra tại huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, khiến ba ngôi nhà bị thiệt hại.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua mùng 5 tháng 5, hỏa hoạn đã xảy ra tại một ngôi nhà ở thôn Tống Ngoài.
Xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, sau đó cháy lan sang hai ngôi nhà bên cạnh. Ngay sau khi phát hiện có cháy xảy ra.
Người dân trong thôn đã cùng các gia đình gặp nạn tìm cách cứu chữa, nhưng đám cháy quá lớn nên rất khó dập tắt.
Sau khi đám cháy được khống chế thì.
Một ngôi nhà sàn bị cháy rụi hoàn toàn, hai nhà sàn còn lại bị cháy một phần.
Ước tính thiệt hại ban đầu xác định khoảng gần 300 triệu đồng.
Hiện chính quyền địa phương đã bố trí nơi ăn ở tạm cho các hộ dân trên.
Thưa quý vị, là một trong 12 tỉnh thành phố được chọn là địa điểm tổ chức các môn thi đấu tại SEA Games 31.
Tỉnh Phú Thọ được giao nhiệm vụ đăng cai tổ chức các trận đấu bảng A và một trận bán kết môn bóng đá nam.
Cho đến thời điểm này, lực lượng công an tại Phú Thọ đã hoàn tất các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Sẵn sàng cho một kỳ SEA Games ấn tượng và thành công.
Khu vực sân vận động tỉnh Phú Thọ, nơi diễn ra các trận đấu bảng A môn bóng đá nam tại SEA Games 31.
Trong đó có sự góp mặt của đội chủ nhà U23 Việt Nam sẽ thi đấu trận đấu gặp U23 Indonesia vào 19 giờ tối nay.
Hơn 20.000 vé xem trận đấu này đã được bán hết.
Ngay từ đầu giờ sáng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì đã có mặt lên các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực quanh sân vận động.
Các hành vi dừng đỗ xe sai quy định đều được lực lượng cảnh sát giao thông nhắc nhở, xử lý theo đúng quy định.
Trước, trong và sau khi các trận đấu diễn ra.
Chúng tôi đã phân công lực lượng tiến hành phân luồng từ xa để giảm tải và hạn chế các phương tiện.
Cho lưu thông tại các khu vực diễn ra các trận đấu để hạn chế cái ùn tắc giao thông.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tăng cường lực lượng để tuần tra kiểm soát.
Để hướng dẫn cũng như là xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm giao thông.
Để nhằm với mục tiêu cao nhất đó là phòng ngừa, hạn chế mức tối đa tình trạng ách tắc giao thông.
Ùn tắc giao thông cũng như là tai nạn giao thông xảy ra trong quá trình tổ chức các trận đấu diễn ra trên địa bàn của thành phố Việt Trì.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự, Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng các phương án chi tiết.
Quán triệt tinh thần trách nhiệm đến từng vị trí cán bộ chiến sĩ tại địa điểm dân tập và lưu trú của các đội tuyển.
Xây dựng phương án bố trí lực lượng tăng cường kiểm tra kiểm soát trên các tuyến đường trọng điểm.
Trong đó tập trung vào các khu vực diễn ra hoạt động thi đấu của các vận động viên.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng khác tăng cường công tác kiểm soát người và phương tiện khi vào sân vận động.
Thực hiện theo kế hoạch của Công an tỉnh, Công an thành phố, chúng tôi triển khai ngay từ chiều nay.
Huy động 100% lực lượng công an phường tham gia các điểm, các chốt, phối hợp với cả lực lượng quân đội.
Các lực lượng khác để đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các điểm soát vé thì chúng tôi cũng có người để phối hợp với cả lực lượng an ninh để kiểm soát đưa nhân dân vào xem trận thi đấu.
Ngoài ra các vòng ngoài thì chúng tôi cũng có tổ tuần tra lưu động nhắc nhở nhân dân trên địa bàn.
Các hàng quán không lấn chiếm hành lang vỉa hè.
Ngoài ra, để bảo đảm cho người dân đến cổ vũ các trận đấu.
Thuộc vòng bảng, lực lượng công an cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác tổ chức rà soát các điểm trông giữ phương tiện.
Yêu cầu tổ chức niêm yết giá vé theo đúng quy định.
Đồng thời, các lực lượng chức năng cũng lên các phương án cụ thể khi có các tình huống đột xuất xảy ra.
Công an phường phối hợp với lực lượng ban bảo vệ dân phố thì chúng tôi thường xuyên là tuần tra các khu vực xung quanh sân vận động nơi diễn ra thi đấu.
Chúng tôi có thành lập một tổ xử lý vụ việc lưu động và tại công an phường có một tổ xử lý vụ việc.
Khi xảy ra vụ việc chúng tôi sẽ khẩn trương mà giải quyết ngay, không để tình trạng phức tạp.
Trận đấu giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Indonesia sẽ diễn ra vào lúc 19 giờ tối nay.
Theo nhận định của lực lượng chức năng, số lượng cổ động viên đổ về khu vực sân vận động tỉnh Phú Thọ sẽ rất đông.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, lực lượng công an cũng như các lực lượng khác đã triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các biện pháp, giải pháp bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho hoạt động thi đấu SEA Games 31 tại tỉnh Phú Thọ.
Vờ hỏi mượn điện thoại để gọi điện cho người thân rồi bất ngờ ra tay cướp giật tài sản.
Chưa đầy 48 giờ sau khi gây án, một nhóm đối tượng đã bị công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Đây là hiện trường vụ cướp giật tài sản vừa xảy ra vào cuối tháng 4 năm 2022 tại xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Vào thời điểm trên, em Nguyễn Xuân Thưởng ở xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước.
Đang đứng đợi bạn bên lề đường thì bị các đối tượng điều khiển xe máy áp sát.
Giả vờ hỏi mượn điện thoại để gọi điện cho người thân.
Sau đó bất ngờ giật lấy rồi nhanh chóng leo lên xe của đồng bọn chờ sẵn để tẩu thoát. Bữa đó em đứng lờ em chờ bạn em đi học giờ. Có hai đối tượng tới tiếp cận em mượn thoại em tưởng là người ta nói thiệt, em cũng cho mượn thoại. Xong rồi lúc em không để ý thì anh kia đợi xe lên, anh kia nhảy xe tẩu thoát.
Xác định hành vi phạm tội của các đối tượng là hết sức manh động và liều lĩnh, ngang nhiên gây án giữa ban ngày.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tuy Phước khẩn trương điều tra truy bắt.
Từ các dấu vết thu thập tại hiện trường cùng thông tin do bị hại cung cấp.
Nhiều mũi trinh sát được huy động chia làm nhiều hướng, lần theo dấu vết để kịp thời ngăn chặn các đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Cũng như gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản của người dân.
Thì với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thì đã xác định được ba đối tượng nghi vấn đang lẫn trốn tại nghĩa địa thuộc phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn.
Thì bằng các biện pháp nghiệp vụ đã mật phục bắt giữ được ba đối tượng nghi vấn trên tại nghĩa địa phường Nhơn Hòa, thị xã An Nhơn.
Đưa vào trụ sở công an huyện để đấu tranh làm rõ cái hành vi chiếm đoạt tài sản của các ba đối tượng trên.
Sau gần 48 giờ kể từ.
Khi gây án, các đối tượng trong vụ cướp nói trên lần lượt bị sa lưới gồm Đặng Công Hậu, Nguyễn Văn Nhân và Lê Công Tín.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.